Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc điều động Đại tá Đặng Hồng Đức, Giám đốc Công an tỉnh Yên Bái, giữ chức vụ Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Theo đó, đồng chí Trung tướng Tô Ân Sô thôi giữ chức vụ Chánh Văn phòng Bộ Công an từ ngày 1.
Tiếp tục đảm nhiệm chức danh trợ lý Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đảm nhiệm nhiệm vụ người phát ngôn Bộ Công an.
Điều động đồng chí Đại tá Đặng Hồng Đức, sinh năm 1977, quê quán Nam Trực, Nam Định, Giám đốc Công an tỉnh Yên Bái.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Chánh Văn phòng Bộ Công an kể từ ngày
Tháng 2 năm 2023. Tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an đến đồng chí Trung tướng Tô Ân Sô và đồng chí Đại tá Đặng Hồng Đức.